Tiếp tục đợt 2 của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2015.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án bổ sung ngân sách trung ương năm 2021.
Kết quả thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021.
Phát triển kinh tế xã hội, cơ cấu lại nền kinh tế, tài chính quốc gia và cả đầu tư công trung hạn.
Liên quan đến vấn đề quản lý phân bón thuốc bảo vệ thực vật, nhiều ý kiến cho rằng phân bón thuốc bảo vệ thực vật hiện như một mê hồn trận trong nền nông nghiệp. Báo cáo của Chính phủ đã đề cập đến nhiều và đặc biệt chú trọng đến.
Là điểm nghẽn lớn trong việc hướng đến nền nông nghiệp xanh, sạch và hội nhập quốc tế.
Tuy nhiên, việc kinh doanh phân bón giả kém chất lượng, thậm chí có loại cấm sử dụng tại Việt Nam.
Đại biểu Quốc hội Trần Văn Cường, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp cho rằng, việc này gây ô nhiễm môi trường và mất cân bằng hệ sinh thái nông nghiệp.
Đồng thời, việc lạm dụng phân bón vô cơ, thuốc bảo vệ thực vật, hóa chất độc hại đã và đang làm phá vỡ cấu trúc hệ sinh thái tự nhiên.
Đánh mất hình ảnh một nền nông nghiệp chất lượng mà chúng ta đang quyết tâm tổ chức triển khai trong thời gian qua.
Liên quan đến chính sách bảo vệ và phát triển rừng.
Có ý kiến đại biểu cho rằng việc lồng ghép chiến lược phát triển kinh tế xã hội gắn với phát triển ngành lâm nghiệp chưa rõ nét.
Một số chỉ tiêu về trồng rừng, phân tán rừng phòng hộ chưa đạt kế hoạch, việc bảo vệ rừng ở một số nơi chưa hiệu quả.
Chỉ trong 5 năm, diện tích rừng tự nhiên đã bị mất do chặt phá trái phép lên tới 11% và 89% diện tích còn lại là do chuyển đổi mục đích sử dụng rừng.
Phân bổ vốn đầu tư công trung hạn cho giai đoạn 2021.
Đối với các tỉnh có diện tích che phủ rừng trên 50%.
Được tính 2 điểm là rất thấp, không đủ nguồn lực để các địa phương giữ rừng và để người dân ở khu vực này yên tâm bảo vệ phát triển rừng.
Hơn nữa, trước những thiệt hại về người và của do thiên tai gây ra.
Cần phải nhìn nhận đúng tầm quan trọng của việc bảo vệ rừng trong phòng chống thiên tai.
Do đó đề nghị Chính phủ xem xét điều chỉnh tiêu chí phân bổ ngân sách trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021 2025.
Cho các tỉnh có tỷ lệ diện tích che phủ rừng cao.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh.
Dự án có phát sinh tiêu chí quan trọng quốc gia do có sử dụng hơn 100 hectare rừng phòng hộ đầu nguồn.
Vì vậy, việc Chính phủ đề nghị Quốc hội xem xét quyết định chủ trương chuyển mục đích sử dụng.
Hơn 100 hectare rừng phòng hộ để thực hiện dự án là đúng quy định.
Vị trí rừng phải chuyển đổi của dự án là bắt buộc để bảo đảm hiệu quả đầu tư công trình.
Về trồng rừng thay thế, dự án đã có phương án trồng rừng thay thế được Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận phê duyệt.
Tại quyết định số 2244 năm 2000.
Đến nay, Ubnd tỉnh Ninh Thuận đã chỉ đạo việc trồng rừng thay thế với diện tích 595 ha.